Kỷ niệm Ngày Thầy thuốc Việt Nam ngày 27 tháng 2, chiều nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự lễ kỷ niệm tại Bệnh viện Y học Cổ truyền Trung ương.